Tiêu bảo hiểm xã hội toàn dân. Thị trấn Tiểu Cần, huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh, gia đình chị Thành Ngọc Tỏ mở cửa hàng kinh doanh ngay trên mảnh đất của gia đình từ nhiều năm nay.
Nằm sát ngay cạnh trụ sở bảo hiểm xã hội huyện Tiểu Cần nên chị cũng thường xuyên có cơ hội trò chuyện với đội ngũ cán bộ bảo hiểm.
Cũng nhờ đó mà ngay từ nhiều năm trước, chị đã nhận thức rõ lợi ích của việc tham gia mua bảo hiểm.
Em tham gia hồi đó giờ cũng như bảo hiểm y tế là cũng lâu lắm rồi.
Từ hồi còn gái rồi.
Bên gia đình em rồi cũng ai cũng tham gia hết á, là em mới có chồng về đây nhưng mà cũng có tham gia.
Đi sanh hai bé là đều có sử dụng bảo hiểm y tế.
Em không có đóng có 20% còn em hưởng hơi nhiều.
Không chỉ tham gia mua bảo hiểm xã hội tự nguyện cho cả hai vợ chồng mà từ nhiều năm trước khi còn chưa lập gia đình, chị đã tham gia mua thẻ bảo hiểm y tế.
Lấy chồng, sinh liền hai người con.
Chị lại tiếp tục mua bảo hiểm y tế cho cả gia đình.
Ông xã với em đều làm ở ngoài, không có làm cho cơ quan.
Rồi thành ra mua vậy nữa, sau này khi lớn tuổi thì mình có lợi cho bản thân mình chút.
Với lại mình đỡ cho con mình, ví dụ tới chừng hưu thì mình cũng có thẻ bảo hiểm sẵn luôn.
Bớt gánh nặng cho con mình chút.
sau một năm triển khai chị đã trở thành một người đàn ông
Một năm triển khai nghị quyết 28, hiện số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện đã tăng tới 1,5 lần so với 10 năm trước đó.
Đây là thành tựu vượt bậc trong năm 2019 của ngành bảo hiểm xã hội nói riêng và của cả hệ thống chính trị nói chung.
Tuy nhiên, số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện vẫn chưa thực sự đạt được kỳ vọng bao phủ bảo hiểm xã hội toàn dân.
Hiện người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện chỉ được hưởng hai chế độ là hưu trí và tử tuất.
Trong khi thời gian đóng dài là những nguyên nhân khiến chính sách này chưa thực sự thu hút được đông đảo người.
Trước thực trạng đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất bổ sung thêm 3 chế độ vào bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Gồm chế độ thai sản, chế độ ốm đau và chế độ trợ cấp gia đình, trẻ em.
Cụ thể, người lao động có thời gian tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện từ 12 tháng trở lên và chưa hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Sẽ đủ điều kiện hưởng quyền lợi của chế độ thai sản.
Người lao động sẽ được hưởng quyền lợi khi không may ốm đau tối đa 30 ngày trong một năm.
Và với điều kiện là.
Tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, không hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Cũng theo nội dung tờ trình của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Trợ cấp gia đình trẻ em được đề xuất bổ sung vào chế độ bảo hiểm xã hội tự nguyện hiện hành.
Căn cứ vào chế độ hưu trí và tử tuất của bảo hiểm xã hội tự nguyện hiện hành.
Trợ cấp dự kiến được thêm vào và đảm bảo quyền lợi cho người tham gia có con dưới 6 tuổi.
Mức trợ cấp dự tính được hưởng là 350.000 đồng hàng tháng.
Điều kiện là tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện và không hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Điều này rất là tốt. Nếu chúng ta tăng thêm một trong ba chế độ này thì tôi tin rằng cái sự hài lòng.
Và cái sự thiết tha của người dân đối với chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện sẽ tăng lên rất là nhiều. Và đây chính là chúng ta thực hiện cái mục tiêu quan.

Nếu những đề xuất trên được áp dụng, có thể trở thành điểm nhấn tăng tính hấp dẫn và hoàn thiện của chế độ bảo hiểm xã hội tự nguyện, thu hút đông đảo người dân tham gia, tiệm cận hơn tới mục tiêu bao phủ bảo hiểm xã hội toàn dân như nghị quyết 28 của Trung ương đã đề ra.